Ban chấp hành Liên đoàn Lao động tỉnh An Giang đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam và tuyên dương 90 gương tiêu biểu lần thứ nhất năm 2000.
Tại buổi lễ, Liên đoàn Lao động tỉnh An Giang đã ghi nhận tri ân các thế hệ cán bộ công đoàn chuyên trách của tỉnh qua các thời kỳ đã có nhiều công lao đóng góp vào quá trình xây dựng và phát triển tổ chức công đoàn tỉnh.
Dịp này, Liên đoàn Lao động đã tuyên dương khen thưởng 90 chủ tịch công đoàn cơ sở tiêu biểu, đại diện cho gần 1.570 chủ tịch công đoàn cơ sở trong toàn tỉnh. Đây là những cán bộ công đoàn đã có nhiều thành tích xuất sắc trong hoạt động tại cơ sở.